Công an thành phố Lào Cai đã xác nhận một nam giới đã tử vong ở đường Lê Văn Hưu, phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai là do trích sốc ma túy.
Trước đó đã có những thông tin không chính xác là có người Trung Quốc chết do nghi nhiễm virus corona.
Theo đó, vào hồi 18 h ngày chín tháng 2, chủ cơ sở kinh doanh tắm lá thuốc ở đường Lê Văn Hưu, tổ 17, phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai.
Phát hiện một nam giới tử vong.
Lực lượng công an thành phố Lào Cai cùng với các cơ quan chức năng đã xác minh người đàn ông này trú tại phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai.
Sau khi khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và kết luận, nguyên nhân tử vong là do trích sốc ma túy, không có dấu hiệu tội phạm.
Không liên quan đến virus corona như một số thông tin đang lan truyền trên mạng xã hội.
Đến thời điểm này, trên địa bàn tỉnh Lào Cai chưa xác nhận có trường hợp dương tính với virus corona.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh này, các lực lượng chức năng đang tích cực đẩy mạnh tuyên truyền đến người dân.
Để chủ động trong công tác phòng chống dịch bệnh.